Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, sáng nay công tác tìm kiếm 13 nạn nhân đang mất tích trong vụ sạt núi tại thôn 1, xã Trà Leng tiếp tục triển khai sau 2 ngày tạm dừng tránh bão số 10.
Các lực lượng tham gia công tác tìm kiếm gồm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam, Lữ đoàn Công binh 270, Quân khu 5, Công an huyện và Ban Chỉ huy quân sự huyện Nam Trà My cùng các lực lượng xã Trà Leng.
Theo đó, lực lượng cứu hộ chia làm hai mũi để tổ chức tìm kiếm 13 người vẫn còn đang mất tích trong vụ sạt lở vùi lấp nghiêm trọng tại nóc Ông Đề, thôn 1 xã Trà Leng vào ngày 28 tháng 10, trên khu vực sông Leng và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Trước đó do ảnh hưởng bão số 10 nên các lực lượng tìm kiếm phải tạm dừng để bảo đảm an toàn.